Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố bị can Mai Xuân Bình.
Sinh năm 1999, thường trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Mai Xuân Bình.
Các quy định trên đã được chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 26 tháng 11, Bình đến phòng giao dịch Hóa An.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bắc Đồng Nai.
Ở số 2106 quốc lộ 1K, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, dùng lựu đạn giả đã chuẩn bị sẵn.
Để uy hiếp nhân viên và bảo vệ để cướp tiền tại quầy.
Đến chiều ngày 2 tháng 12, Bình đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một phòng trọ.
Ở khu phố 11 phường 3 quận Gò Vấp, tp hcm.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.